Hoàng Trung Toán, sinh năm 1993, trú tại thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình, trực tiếp gây ra tai nạn giao thông đường bộ, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng tại đường Hồ Chí Minh, nhánh Tây thuộc xã Tân Trạch, huyện Bố Trạch, làm 15 người chết, 21 người bị thương.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Bình đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Hoàng Trung Toán về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Hiện nay Hoàng Trung Toán bị thương, đang điều trị tại bệnh viện nên cơ quan điều tra áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bị can để tiếp tục điều tra và làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Mới đây trên mạng xã hội, một video được đăng tải ghi lại một vụ tai nạn nghiêm trọng đã xảy ra vào sáng ngày 4 tháng 8, đoạn qua gầm cầu vượt Như Quỳnh, Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Hình ảnh ghi lại cảnh tượng người đàn ông điều khiển xe máy đang lưu thông trên đường khi vừa qua gầm cầu vượt Như Quỳnh thì va chạm với chiếc xe tải chưa rõ biển kiểm soát.
Ngay sau đó, nạn nhân được tài xế và người dân đưa đi cấp cứu. Nhiều ý kiến cho rằng đây là vụ tai nạn nghiêm trọng, đặc biệt trên tuyến đường có nhiều xe tải trọng lớn.
Thưa quý vị, nhằm giảm tài lưu trữ các hồ sơ về đăng ký xe, đồng thời khuyến khích người dân sử dụng phương tiện công cộng.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 8, khi thông tư 58 của Bộ Công an có hiệu lực, học sinh sinh viên ngoại tỉnh sẽ không còn được đăng ký xe ô tô, xe máy biển Hà Nội hay thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng trong bối cảnh hệ thống vận tải hành khách công cộng của các thành phố lớn, nơi có đông học sinh sinh viên ngoại tỉnh theo học, lại mới chỉ đáp ứng được một phần nhỏ nhu cầu đi lại.
Thì vẫn còn có nhiều ý kiến băn khoăn về tính hiệu quả của thông tư 58 này.
Chỉ còn gần một năm theo học tại trường Đại học Hà Nội nữa là.
Sinh viên Vũ Quang Minh sẽ ra trường và để tiện cho việc di chuyển khi đi xin việc hay đi làm, anh cần một chiếc xe máy.
Nhưng khi biết thông tin kể từ ngày 1 tháng 8 năm 2020, thẻ sinh viên và giấy giới thiệu của nhà trường không thể sử dụng để đăng ký xe máy biển Hà Nội.
Anh đành quyết định mua một chiếc xe máy cũ thay vì sẽ mua một chiếc xe máy mới như dự kiến.
Bọn em tức là những sinh viên ngoại tỉnh thì không được đăng ký xe máy ở trong nội thành nữa.
Thì em cũng phải đi tìm mua một con.
Một cái xe máy cũ để thuận tiện cho cái việc đi lại của em ấy.
Còn chất lượng xe thì em cũng chưa biết là nó như thế nào đấy.
Thông tư 58 của Bộ Công an, các sinh viên ở ngoại tỉnh sẽ không còn được đăng ký xe ô tô.
Xe máy biển của hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, nơi mà họ đang theo học.
Với nhiều sinh viên, việc về quê mua xe và đăng ký biển số xe sẽ phải hoàn thiện rất nhiều thủ tục và mất thời gian.
Thay vì mới, họ có thể đưa xe cũ của mình ở quê lên thành phố.
Nhưng lại phát sinh tâm lý e ngại.
Khi sử dụng xe ngoại tỉnh. Khá là nhiều thủ tục, hơn nữa lại là con đường vận chuyển này, kinh phí vận chuyển xe cộ nó khá là xa và khá là đắt.
Cho nên mình nghĩ là mình sẽ lựa chọn cái phương án là thà đi biển không chính chủ.
Có đầy đủ giấy tờ còn hơn là mình phải nói chung là làm những các công việc, làm các thủ tục lằng nhằng như thế khá là phức tạp.
Khi mà mình đi xe ngoại tỉnh ấy thì em nghĩ là cái việc mà bị kiểm soát giao thông nó sẽ bị chặt chẽ hơn là so với những cái phương tiện ở Hà Nội ạ.
Mỗi tháng Hà Nội đăng ký mới khoảng 22.000 xe máy. Thông tư 58 mới này được kỳ vọng sẽ góp phần giảm thiểu lượng phương tiện cá nhân.
Đồng thời khuyến khích người dân sử dụng phương tiện công cộng.
Nhưng trong bối cảnh hệ thống vận tải hành khách công cộng của Hà Nội hiện mới chỉ đáp ứng được khoảng 8% nhu cầu đi lại.
Thì vẫn còn nhiều ý kiến băn khoăn về tính hiệu quả của thông tư 58 này.
Không thể nói là gì vì cái chính sách này mà hạn chế phương tiện cá nhân được, bởi vì nhu cầu họ vẫn còn rất là cao.
Thứ hai nữa, nếu theo tôi thì cái giải pháp căn cơ là phải giải pháp tổng thể của hệ thống hạ tầng giao thông công cộng.
Rõ ràng khi hệ thống phương tiện giao thông công cộng chưa thể đáp ứng.
Thì phương tiện cá nhân vẫn đang là lựa chọn tốt hơn cả cho học sinh, sinh viên tại các thành phố lớn.
Tính hiệu quả của thông tư 58 có lẽ vẫn cần thời gian để kiểm chứng.
Nhưng trước mắt, số lượng xe máy không chính chủ lưu hành tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh có thể sẽ tăng lên.